Tại tòa thị chính tỉnh Svay Rieng, Campuchia, Hội hữu nghị hai nước Việt Nam và Campuchia đã tổ chức hội nghị thường kỳ.
Nhằm đánh giá hoạt động hợp tác của hai hội trong thời gian qua, đồng thời đề ra phương hướng, biện pháp góp phần củng cố.
Và tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện lâu dài giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Khoảng 200 đại biểu đã tiến hành thảo luận đánh giá hoạt động hợp tác của hai hội trong 4 năm qua.
Trong thông cáo chung tại hội nghị lần này, hai bên nhất trí tiếp tục thực hiện thỏa thuận đã ký tháng 12 năm 2015.
Để phối hợp và thúc đẩy công tác tuyên truyền giáo dục cho hội viên và nhân dân hai nước về truyền thống đoàn kết hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia, ngăn chặn các âm mưu tuyên truyền xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Nhằm chia rẽ quan hệ hữu nghị đoàn kết giữa nhân dân hai nước.
Các cấp hội hai bên nhất trí họp 2 năm một lần để tổng kết đánh giá thực hiện thỏa thuận và trao đổi ý kiến.
Đề ra phương hướng hoạt động trong những năm tới.
Từ năm 2009 đến nay, Hội hữu nghị hai nước đã tăng cường hoạt động thông qua các cuộc gặp gỡ.
Trao đổi hàng chục đoàn ngoại giao nhân dân, doanh nghiệp, lãnh đạo các địa phương vùng biên giới và cựu chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam.